Ubnd tp Hcm vừa chỉ đạo các sở ngành địa phương tăng cường quản lý hoạt động khoáng sản trên địa bàn.
Bảo vệ khoáng sản chưa khai thác và chấp hành nghiêm quy định quản lý khoáng sản làm vật liệu xây dựng.
Sở Tài nguyên và Môi trường được giao rà soát điều chỉnh, bổ sung quy hoạch khoáng sản làm vật liệu xây dựng phù hợp với quy định hiện hành.
Các mỏ khoáng sản không ảnh hưởng tới khu vực an ninh, quốc phòng, di tích lịch sử, văn hóa, du lịch, rừng đặc dụng, rừng phòng hộ, rừng tự nhiên.
Không tác động tiêu cực tới môi trường, sinh hoạt của dân cư.
Thành phố khuyến khích sản xuất, sử dụng vật liệu có sẵn thay thế cát tự nhiên, sử dụng tro, xỉ làm vật liệu san lấp thay thế cát.
Ngành chức năng tiếp tục đấu tranh, phòng ngừa nạn khai thác cát trái phép, kiểm tra, xử lý các phương tiện vận chuyển trên các tuyến luồng hàng hải, trên vùng biển Cần Giờ.